Liên quan đến thông tin về việc 58 bài thi trắc nghiệm điểm 0 được tăng điểm sau khi chấm phúc khảo tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tây Ninh, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Trong quá trình đối soát dữ liệu điểm thi từ các địa phương gửi về, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phát hiện những bất thường về điểm thi của một số bài thi trắc nghiệm tại Hội đồng thi tỉnh Tây Ninh.
trong quá trình đối soát dữ liệu điểm thi từ các địa phương gửi về bộ giáo dục và đào tạo đã phát hiện những bất thường về điểm thi của một số bài thi trắc nghiệm tại hội đồng thi tây ninh đại diện bộ giáo dục và đào tạo cho biết